Tại Việt Nam đã có 4 triệu người mắc phải căn bệnh giết người chỉ sau ung thư này.
Hen phế quản đang là vấn đề sức khỏe nghiêm trọng với tỷ lệ mắc phải rất cao ở nhiều nước phát triển, trở thành gánh nặng cho người bệnh và cộng đồng, đặc biệt là trẻ em.
Ngay bây giờ, những thông tin tổng quát về căn bệnh này sẽ được chia sẻ trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Hen phế quản là bệnh viêm mãn tính đường hô hấp rất phổ biến trên thế giới và đang có xu hướng tăng cao ở nước ta, với số người mắc bệnh chiếm khoảng 5% dân số.
Trong đó tỷ lệ trẻ em mắc hen phế quản chiếm 8 đến.
Tập trung nhiều nhất ở lứa tuổi 12 đến 13 tuổi.
Thống kê mới nhất cho thấy Hà Nội có 8,1% trẻ em nội thành và 6,7% trẻ em ngoại thành mắc bệnh.
Tại tp hcm, con số này cao hơn rất nhiều.
Cụ thể là có đến 29,1% trẻ dưới 18 tuổi bị hen phế quản, đưa Việt Nam trở thành quốc gia có tỷ lệ người mắc căn bệnh nguy hiểm.
Gây chết người nhiều thứ hai này chỉ sau bệnh ung thư, thuộc top cao nhất châu Á.
Thưa bác sĩ, một trong những cái căn bệnh mà trẻ em rất hay mắc phải đó là căn bệnh hen phế quản.
Vậy thì căn bệnh hen phế quản thì có biểu hiện như thế nào và mức độ nguy hiểm của căn bệnh này ra sao ạ?
Về các cái biểu hiện lâm sàng của bệnh hen phế quản thì bao gồm thứ nhất là các cái triệu chứng như triệu chứng ho.
Trẻ có thể ho khan, tái phát hoặc kéo dài.
Biểu hiện thứ hai là biểu hiện khò khè, trẻ có thể khò khè tái phát.
Các cái biểu hiện khó thở có thể xảy ra.
Khi trẻ lên cơn hen cấp, trẻ có thở thở nhanh, thở hụt hơi và khó thở, đặc biệt là khó thở thì thở ra.
Các cái biểu hiện ho, khò khè thì thử của trẻ hen thì có thể thường xảy ra sau những cái đợt nhiễm virus hoặc vi khuẩn.
Đặc biệt là các nhiễm virus như là virus cúm, virus á cúm hoặc là virus RSV.
Về nguyên nhân và các yếu tố có thể gây khởi phát cơn hen thì trước tiên là đối với bệnh nhân hen.
Thì thường ta sẽ để ý thấy các cái tính chất về yếu tố di truyền.
Với những trẻ có các biểu hiện cơ địa dị ứng, ví dụ như viêm da cơ địa hoặc dị ứng sữa, dị ứng thức ăn.
Thì trẻ cũng có khả năng là bị hen cao hơn so với những cái trẻ khỏe mạnh.
Những trẻ nam thì thường có tỷ lệ mắc hen nhiều hơn so với trẻ nữ.
Môi trường mà có nhiễm khói thuốc lá trong nhà hoặc trong những môi trường mà có ô nhiễm không khí.
Ví dụ như là khói bếp than, trong gia đình có rất là nhiều gián, nấm mốc, có lông súc vật hoặc là có thể có các hóa chất.
Thì những cái trẻ đó thì dễ có nguy cơ lên cơn hen so với những cái trẻ khác.
Những cái trẻ có chế độ ăn thiếu có vitamin C hoặc omega 3 có thể biểu hiện bệnh hen.
Ngoài ra thì người ta thấy rằng là có một cái nhóm trẻ có thể bị hen.
Được sinh ra từ những cái người mẹ mang thai ở độ tuổi rất là trẻ.
Những trẻ bị thiếu dinh dưỡng trong thời kỳ bào thai, trẻ đẻ non, trẻ nhẹ cân và trẻ không được ăn sữa mẹ.
Rõ ràng căn bệnh hen phế quản nếu như không được điều trị kịp thời thì có thể rất là nguy hiểm đối với trẻ.
vậy thì bác sĩ có thể cho biết là trẻ có thể bị hen
Nay thì chúng ta có những cái phương pháp nào để điều trị căn bệnh này ạ?
Với những cái bệnh nhân hen thì nên dự phòng các cái thuốc giãn phế quản có tác dụng nhanh.
Ví dụ như các cái tuýp thuốc xịt Ventolin hàm lượng là 100 microgram.
Và có thể xịt ngay cho trẻ từ 4 đến 6 nhát khi trẻ có biểu hiện khó thở.
Và có thể nhắc lại sau 20 phút nếu biểu hiện không đáp ứng.
Và sau khi xịt từ 2 đến 3 lần mà trẻ vẫn có biểu hiện khó thở.
Thì cha mẹ cần đưa trẻ đến ngay các bệnh viện chuyên khoa để trẻ được xử lý kịp thời. Về còn.
Điều trị dự phòng lâu dài thì trẻ cần được thăm khám bệnh lý hen.
Tại các phòng khám chuyên khoa để bác sĩ chẩn đoán về mặt lâm sàng, chẩn đoán về mặt thực thể.
Và đối với những trẻ lớn trên 6 tuổi thì trẻ có thể đo chức năng hô hấp.
Và dựa vào kết quả chức năng hô hấp thì bác sĩ có thể đánh giá được mức độ nặng của hen.
Và sẽ đưa ra cái phác đồ dự phòng hen cụ thể cho từng trẻ em.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Khám và điều trị các bệnh về đường hô hấp, đặc biệt là hen phế quản, luôn là điểm mạnh của Bệnh viện Tâm Anh. Với đội ngũ chuyên gia, bác sĩ giàu kinh nghiệm, trình độ chuyên môn cao, có khả năng đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh về hen phế quản nói riêng và các.